Tham dự lễ khai mạc có 250.000 khán giả tại chỗ và hàng triệu người hâm mộ qua các phương tiện truyền thông và mạng xã hội.
Olympic trẻ lần thứ ba với sự tham gia của gần 4.000 vận động viên đến từ 206 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Là sự kiện thể thao lớn nhất thế giới dành cho giới trẻ.
Quy tụ các vận động viên xuất sắc nhất thế giới trong độ tuổi từ 14 đến 18.
Tham dự đại hội này, đoàn thể thao Việt Nam có 23 thành viên.
Trong đó có 13 vận động viên cùng 10 huấn luyện viên, bác sĩ và lãnh đội.
Các vận động viên Việt Nam sẽ tham gia thi đấu ở 7 bộ môn trong tổng số 32 môn thi đấu tại đại hội.
Bao gồm điền kinh, bơi, cử tạ, cầu lông, taekwondo, thể dục dụng cụ và khiêu vũ thể thao.
Ở trận đấu sớm nhất trong buổi tối ngày hôm qua của vòng 8 giải Ngoại hạng Anh.
Arsenal đã không gặp nhiều khó khăn để hạ gục Fulham với sự xuất sắc của Lacazette và Aubameyang trên hàng công.
Lacazette là người đưa các pháo thủ vượt lên dẫn trước ở phút 24.
Trước hiệp một khép lại, Andre Schürrle đã ghi bàn cân bằng tỷ số trận đấu cho Fulham.
Tuy nhiên, đó cũng là tất cả những gì mà Fulham làm được ở trận này.
Bước sang hiệp 2, Lacazette hoàn tất cú đúp của mình trong trận đấu ở phút 50.
Trước khi Aaron Ramsey lập một siêu phẩm ở phút 67.
Chưa dừng lại ở đó, những phút cuối trận, Aubameyang cũng là một cú đúp để ấn định chiến thắng đậm đà 5-1 cho đoàn quân huấn luyện viên Unai Emery. Bất chấp chiến thắng trước Newcastle United, Manchester United vẫn trượt dài trong cơn khủng hoảng với quá nhiều vấn đề. Hàng loạt mâu thuẫn được đẩy lên đỉnh điểm, tương lai nhiều trụ cột cũng lâm nguy. Chưa kể, truyền thông quốc tế còn thay nhau dự đoán kết cục của Jose Mourinho tại Old Trafford. Mới đây, báo chí tiếp tục mang tin tức ảnh hưởng ít nhiều đến tương lai của nhà cầm quân 55 tuổi. Cụ thể, đại diện

Sẻ trên trang cá nhân của mình, dành những lời khen cho đối thủ và hẹn sẽ sớm được tái đấu với.